Lực lượng chức năng phường Tam Phú, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương khắc phục tình trạng nước tràn ngược từ rạch đĩa gây ngập hàng chục hộ dân và các vườn mai trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 4 tháng 1, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã cùng đại diện Ủy ban nhân dân thành phố và Trung tâm điều hành chống ngập đi kiểm tra thực tế tại quận 12 sau sự cố cống Cán Dù và cống Rạch Cả Bốn bị bung nắp van ngăn triều.
Nguyên nhân được xác định nước ngập do nước trên rạch đĩa dâng cao thì cống bị vật cản không tự đóng lại được, nước từ rạch tràn ngược vào bên trong gây ngập nhà dân và nhiều vườn mai.
Một số vườn mai chuẩn bị tung ra dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu ở phường Tam Phú bị ngập nước đến gốc. Cây mai đang chuẩn bị nở hoa vào dịp Tết mà bị ngập nước như thế này thì thiệt hại lớn.
Trước đó một ngày, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng cũng yêu cầu trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh cần rà soát lại các đắp cống ngăn triều trên toàn bộ khu vực.
Sau đó có báo cáo để thành ủy xem xét có phân cấp về cho địa phương quản lý trong thời hạn 20 ngày.
Song song với việc rà soát, Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần kiểm tra ngay toàn bộ các cống ngăn triều để kịp thời duy tu bảo dưỡng, đồng thời lắp đặt những rào chắn an toàn tại những khu vực có nguy cơ gây ngập úng.